Ngày 17 tháng 1, đoàn công tác của Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã đi kiểm tra trên địa bàn tỉnh Hà Nam và tỉnh Hưng Yên.
Ghi nhận tại trạm bơm Chợ Lương, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam, nước đổ ải đợt một về đã thau rửa.
Làm giảm hiện tượng sủi bọt trắng xóa do ô nhiễm từ sông Nhuệ.
Từ 0 giờ ngày 16 tháng 1, Thủy điện Hòa Bình xả nước về hạ du để 12 địa phương Bắc Bộ.
Lấy nước đổ ải đợt 1 cho vụ đông xuân năm nay tại trạm bơm Chợ Lương, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Nước đổ ải đợt một về đã thau rửa, làm giảm hiện tượng sủi bọt trắng xóa do ô nhiễm từ sông Nhuệ.
Xảy ra cách đây gần 10 ngày. Hiện trạm bơm Chợ Lương đang vận hành 5 trong tổng số 6 tổ máy.
với công suất 4 m ba một giờ để bơm tiếp nguồn cho cụm thủy nông sông Hồng.
Và tính đến thời điểm hiện nay, chất lượng nước đã đảm bảo đủ điều kiện.
để phục vụ cho người dân gieo cấy vụ đông xuân.

Tại thì cái chất lượng nước thì về cơ bản thì đảm bảo, tuy nhiên.
Để mà đáp ứng tốt cho cái rau sạch.

nước đổ ải đột một về đã thao rửa làm giảm hiện tượng sủi bọt trắng xóa do ô nhiễm từ sông hồng
Tính đến sáng ngày 17 tháng 1, toàn tỉnh Hà Nam đã đạt 25% diện.
để phục vụ cho người dân gieo cấy vụ đông xuân
Sẽ hoàn thành gieo cấy trước Tết âm lịch Mậu Tuất 2018.
Còn tại tỉnh Hưng Yên, sản xuất vụ đông xuân.
Chủ yếu tập trung vào xuân muộn theo khung thời vụ.
Nguồn nước xả qua phát điện các hồ thủy điện về hạ du trong 2 ngày qua thuận lợi.
Cho địa phương lấy nước vào hệ thống.
Để bảo đảm chất lượng nước cung cấp cho sản xuất nông nghiệp.
Tổng cục Thủy lợi đã yêu cầu các địa phương là trước khi lấy nước để cung cấp cho cái đồ ải.
Thì phải kiểm tra chất lượng nước.
Những nơi nào mà chất lượng nước không đạt.
Thì phải dùng những ngày đầu của cái đợt một lấy nước.
Thau rửa hệ thống công trình thủy lợi để tiếp nhận được cái nguồn nước tốt hơn để đưa nước lên ruộng.
Thì đến nay thì sau 2 ngày lấy nước của đợt 1.
Thì những cái khu vực mà chúng tôi đã kiểm tra mà bị ô nhiễm nặng.
Như là chỗ khu vực Duy Tiên của tỉnh Hà Nam hay khu vực Cẩm Giàng, Hải Dương.
Thì đến nay chất lượng nước đã cải thiện rất nhiều và đủ yêu cầu để cung cấp nước.
tính đến mười chín tháng
9 giờ ngày 17 tháng 1 đã có hơn 126 ha trên tổng số 630 ha gieo cấy lúa.
Khu vực đồng bằng sông Hồng và Trung du Bắc Bộ đã lấy nước đổ ải.
Trong đó, những địa phương có tỷ lệ cao về diện tích đưa dẫn nước là Phú Thọ.
Ninh Bình, Nam Định, Hải Dương, Hà Nam, Vĩnh Phúc, Hải Phòng, Hưng Yên.